Trong một động thái cứng rắn từ phương Tây, Liên minh châu Âu tiếp tục khẳng định sẽ siết chặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Triển khai hành động cứng rắn đối với Belarus, đồng thời tài trợ vũ khí cho Ukraine.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC cho biết EU sẽ đóng cửa không phận đối với các máy bay của Nga, kể cả là máy bay cá nhân của các doanh nhân Nga.
Bên cạnh đó, EU cũng sẽ cấm kênh truyền hình nhà nước RT và hãng thông tấn Sputnik của Nga phát sóng bên trong phạm vi của khối.
Đối với Belarus, EU sẽ áp đặt lệnh trừng phạt lên các sản phẩm nhập khẩu từ nước này, từ các loại nhiên liệu đến thuốc lá, gỗ, xi măng, sắt và thép.
Ủy ban châu Âu dự kiến sử dụng 450 triệu euro, khoảng 507 triệu đô la Mỹ, trong các quỹ của EU để tài trợ chuyển giao vũ khí cho Ukraine.
Ngoài ra, một khoản hỗ trợ 50 triệu euro bổ sung sẽ được dùng để mua các mặt hàng khác, chẳng hạn như vật tư y tế dành cho Ukraine.